Bờ biển ở xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam liên tục bị sóng đánh gây sạt lở nghiêm trọng.
Để kịp thời bảo vệ hơn 200 hộ dân nơi đây, tỉnh Quảng Nam đã đầu tư kinh phí sửa chữa.
Và xây dựng khẩn cấp gần 600 mét kè chống sạt lở bờ biển.
Đến nay công trình đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Ngoài việc chống sạt lở, tuyến kè biển này có khả năng bảo vệ ổn định lâu dài.
Tạo điều kiện ổn định đời sống dân cư trong vùng phát triển và sản xuất, dịch vụ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Dự án sửa chữa khẩn cấp tuyến kè biển chống sạt lở cho hai thôn Tân Lập và Thuận An.
Có tổng nguồn vốn đầu tư hơn 37 tỷ đồng.
Sau gần một năm thi công, đến nay tuyến kè dài gần 600 mét đã được xây dựng hoàn chỉnh.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ tài sản và tính mạng của người dân trước các đợt triều cường và mưa bão. Ở đây là quanh năm là gió mưa bổ này mà hạn chế nuôi. Từ khi mà bờ kè này lùm lên thì nói chung dân ở đây họ cũng an tâm vì.
Có thể là chống được là sạt lở hay là ô hộ có thể là an toàn về độ mưa bão nữa nên chúng tôi cũng rất là hài lòng. Kè biển Tam Hải được xây dựng kiên cố với hệ thống cọc sâu 6 mét.
Mái kè chắn sóng bằng tấm lợp bê tông và bờ kè bê tông cốt thép cao hơn 1 mét.
Phía bên trong bờ kè là đường giao thông bê tông xi măng rộng 3,2 mét.
Kết nối với mạng lưới giao thông liên vùng đến các điểm du lịch của xã đảo Tam Hải.